Mở đầu bản tin là thông tin về cơn bão số 4.
Hồi 13 giờ ngày hôm nay, tâm bão cách đất liền Đà Nẵng đến Quảng Ngãi khoảng 270 km.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 14, 15, giật trên cấp 17.
Đến 1 giờ ngày 28 tháng 9, vị trí tâm bão nằm trên vùng biển Thừa Thiên Huế đến Quảng Ngãi.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 14, 15, giật cấp 17.
Sau đó bão di chuyển vào đất liền các tỉnh Trung Trung Bộ và suy yếu dần.
Vùng nguy hiểm trên biển do bão trong 24 giờ tới là từ vĩ tuyến 12,5 đến 19 độ Vĩ Bắc.
Phía tây kinh tuyến 115,0 độ kinh đông.
Và quần đảo Hoàng Sa có gió mạnh từ cấp 6 trở lên và giật từ cấp 8 trở lên.
Sóng lớn, lốc xoáy và nước biển dâng do bão.
Khu vực Nam Biển Đông, bao gồm cả vùng biển quần đảo Trường Sa, có gió mạnh cấp 6 đến cấp 7, giật cấp 8, cấp 9.
Sóng biển cao từ 3 đến 4 mét, biển động mạnh.
Từ tối ngày hôm nay, ở đất liền nước ta bắt đầu chịu tác động của gió bão.
Thời gian nguy hiểm nhất của gió mạnh là từ đêm nay đến sáng ngày mai.
9 trên 14 tỉnh thành phố miền Trung chịu ảnh hưởng trực tiếp.
Trong đó Thừa Thiên Huế, Đà Nẵng, Quảng Nam, Quảng Ngãi, Bình Định.
Chịu tác động của bão mạnh nhất.
Gió vùng ven biển gần tâm bão có thể lên tới cấp 12, 13, giật cấp 15.
Dự báo bão số 4 sẽ gây ra đợt mưa lớn diện rộng ở.
Các tỉnh Trung Trung Bộ và Bắc Tây Nguyên.
Với lượng mưa lớn từ 300 đến 400 mm gây ra một đợt lũ.
Ngập lụt diện rộng tại khu vực đồng bằng ven biển.
Các tỉnh từ Quảng Bình đến Bình Định.
Đặc biệt là các tỉnh Thừa Thiên Huế, Quảng Nam, Quảng Ngãi.
Mưa lớn tập trung trong thời gian ngắn là mối nguy hiểm đặc biệt.
Về lũ quét, sạt lở đất tập trung tại vùng núi của các tỉnh Quảng Trị đến Bình Định.
Do đó, mưa nhiều nên nhiệt độ ở miền Trung và Tây Nguyên trong ngày mai.
Không vượt quá mức là 31 độ.
Tại Bắc Bộ trong ngày mai, khu vực Nam Đồng Bằng sẽ có mưa vừa đến mưa to và có rông.
Các khu vực khác và vùng núi phía Tây mưa sẽ ít hơn.
Nhiệt độ cao nhất là từ 30 đến 33 độ ở Tây Bắc Bộ và từ 27 đến 30 độ tại khu vực phía Đông Bắc Bộ.
Khu vực Hà Nội nhiều mây, có mưa.
Từ chiều tối có mưa vừa, mưa to và rông.
Cần đề phòng có lốc sét và gió giật mạnh trong cơn dông.
Nhiệt độ là từ 23 đến 33 độ.